Một nhóm các nhà khoa học của trường Đại học Khoa học thuộc Đại học Thái Nguyên.
Cùng Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên đã nghiên cứu thành công và cho ra mắt bộ sinh phẩm.
Phát hiện virus SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật Real-time PCR sau 3 tháng miệt mài.
Kết quả này được các chuyên gia cùng cơ quan chuyên môn đánh giá cao.
Và có nhiều ưu điểm vượt trội so với những bộ sinh phẩm khác hiện nay.
Sau khi Việt Nam công bố ca bệnh đầu tiên, tiến sĩ Nguyễn Phú Hùng.
Cùng một số nhà khoa học của trường Đại học Khoa học Đại học Thái Nguyên.
Và Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên đã có ý tưởng đề xuất nghiên cứu.
Sản xuất bộ sinh phẩm xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Đề tài này đã được các cấp ngành chức năng ghi nhận và đánh giá cao.
Thực sự là khi mà triển khai bộ sinh phẩm này trong một cái thời gian rất là ngắn.
Và đòi hỏi chúng tôi phải thực hiện rất nhiều các cái thí nghiệm khác nhau.
Có thể lên tới hàng nghìn các cái phản ứng, hàng trăm các cái thí nghiệm khác nhau.
Trong một cái khoảng thời gian chỉ chưa đầy 4 tháng.
Bộ kit đã đáp ứng được yêu cầu về độ chính xác chẩn đoán.
Cũng như là về thời gian thực hiện xét nghiệm.
Làm hỗ trợ rất nhiều cho cái công tác phòng chống dịch.
Mà cái yêu cầu quan trọng nhất đó là phải trả lời kết quả càng sớm càng tốt.
Để phát hiện ra các trường hợp bệnh để thực hiện cách ly.
Bộ sinh phẩm đã được Hội đồng Khoa học và Công nghệ.
Gồm các chuyên gia hàng đầu cùng cơ quan chức năng chuyên môn.
Đánh giá chất lượng chẩn đoán.
Về độ nhạy, độ đặc hiệu lâm sàng, độ đặc hiệu phân tích.
Ngưỡng phát hiện phản ứng đều đạt ở mức 100%.
Đặc biệt, thời gian thực hiện phản ứng real time PCR.
Nhanh hơn so với hầu hết các bộ kit hiện nay.
Từ 25 đến 30 phút, về giá thành sẽ giảm từ 15 đến 30.
So với các bộ kit đang được sử dụng.
Cái bộ sinh phẩm này cũng là một cái lựa chọn tiếp theo.
Nó làm phong phú hơn các cái sản phẩm tự nghiên cứu của Việt Nam.
Rất là hữu hiệu để cho.
Để và mặt về tính khoa học rất là cao.
Về chất lượng tôi cho rằng cũng một chuyến một người tương đương.
Với các sản phẩm đã được cấp phép.
Ngay sau khi đề tài nghiệm thu và bàn giao bộ sinh phẩm trên.
Tỉnh Thái Nguyên sẽ thực hiện đăng ký sở hữu trí tuệ.
Lựa chọn doanh nghiệp đơn vị có chức năng nhiệm vụ.
Đủ năng lực sản xuất để cấp phép và sản xuất đại trà.
Nhằm đáp ứng kịp thời nhu cầu phòng chống dịch COVID-19.